Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin về cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số 1.
Hồi 10 giờ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 7, vị trí tâm bão số 1 cách đảo Hải Nam của Trung Quốc khoảng 400 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc.
và mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày mùng 3 tháng 7 thì vị trí tâm bão ở trên đất liền phía đông nam tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 16,5 độ, từ kinh tuyến 108 đến 115,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều.
Có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Chuyển sang thời tiết trên đất liền, phía Đông Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa rông trong 3 ngày tới.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to. Từ đêm mai trở đi thì mưa sẽ gia tăng thêm.
Do mưa kéo dài nên nền nhiệt trên khu vực trong những ngày tới không cao, hầu như không vượt qua mức là 33 độ.
Phía Tây Bắc Bộ thì cũng có mưa rông trong nhiều ngày tới, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 7 thì mưa sẽ mở rộng hơn, nhiệt độ sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới tiếp tục có mưa rông.
Nhưng sẽ giảm dần từ ngày mùng 3, nắng nóng sẽ tạm thời kết thúc trong 2 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến ngày mùng 4 thì nhiệt độ sẽ tăng lên và có nơi xảy ra nắng nóng nhẹ.
Mưa sẽ giảm tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Nắng nóng sẽ tạm thời kết thúc trong.
Hai ngày đầu với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ và mức nhiệt tăng nhẹ trong ngày mùng 4.
Mưa ở Tây Nguyên vẫn xuất hiện nhiều trong thời gian tới.
Trong mưa rông, người dân cần hết sức đề phòng với hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh đi kèm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở mức là 27 đến 30 độ và sẽ tăng mỗi ngày 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ duy trì mưa rông từ nay đến ngày mùng 4.
Trong mưa rông thì người dân cần hết sức đề phòng với hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh đi kèm.
Nhiệt độ ổn định ở mức là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.